Để lừa đảo, Nguyễn Thị Liên sinh năm 1973 trú tại huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An đã lên mạng tìm đọc tin.
Thấy người nào bị xét xử trong phiên tòa sơ thẩm thì liên hệ để thực hiện hành vi lừa đảo chạy án.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An cho biết đơn vị đã ra lệnh tạm giữ hình sự đối với Liên.
Để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, Liên tự giới thiệu bản thân mình có quen biết với nhiều cán bộ có chức vụ.
Trong lĩnh vực tố tụng, ngành tòa án có khả năng chạy án cho các bị can.
Kịch bản mà Liên đặt ra là rủ dê nạn nhân chạy để giảm mức án đã tuyên hoặc là để được tại ngoại.
Kèm theo các thỏa thuận thì các nạn nhân sẽ phải chi trả số tiền hàng trăm triệu đồng cho Liên.
Nguyễn Thị Liên đã có một tiền án về tội tàng trữ lưu hành tiền giả.
Còn chồng của Liên thì cũng đang phải thụ án 20 năm tù giam về ma túy.
Cơ quan điều tra thông báo ai là nạn nhân của Nguyễn Thị Liên thì liên hệ với.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An để phối hợp điều tra.